Trong thời gian gần đây, kiến ba khoang xuất hiện ồ ạt tại nhiều gia đình ở thủ đô Hà Nội.
Ghi nhận tại Bệnh viện Gia Liễu Trung ương khoảng 2 tuần trở lại đây.
Số ca đến khám tăng đột biến với các triệu chứng như đau, bỏng sát các vùng da.
Sau khi tiếp xúc với kiến ba khoang.
Điều lo ngại hơn là nhiều người đã tự ý điều trị đã khiến cho vết thương bị nhiễm trùng.
Thậm chí là gây biến chứng và khó điều trị.
Sau khi ngủ dậy, hai chân của bệnh nhân này xuất hiện nhiều vết đỏ, loét và đau rát.
Bệnh nhân đã tự ra hiệu thuốc mua thuốc mỡ để bôi.
Do các vết luet không đỡ lại còn phồng rộp nên bệnh nhân nghỉ làm và đến bệnh viện khám.
Không chỉ có bệnh nhân trên, rất nhiều trường hợp bệnh nhân khác chỉ đến bệnh viện.
Khi các tổn thương lan rộng hơn, chảy nước, đau nhức sau khi đã tự điều trị mà không đỡ.
Nhiều trường hợp còn nhầm lẫn với zona thần kinh, sử dụng các loại lá để đắp lên vết thương.
Dẫn đến bội nhiễm biến chứng.
Theo thống kê của Bệnh viện Gia Liễu Trung ương, khoảng 2 tuần trở lại đây.
Số lượng bệnh nhân đến khám do tiếp xúc với kiến ba khoang tăng đột biến.
Thậm chí có những ngày, bệnh viện tiếp nhận gần 100 người bệnh đến khám.
Các bác sĩ khuyến cáo, khi gặp kiến ba khoang, người dân không nên đập mà chỉ nên thổi nhẹ để đuổi đi.
Tránh để dịch tiết của kiến dính lên da.
Trường hợp dính phải dịch tiết của kiến, rửa sạch vùng da này dưới vòi nước chảy và không nên tự ý điều trị.